Hàng chục người dân đã kéo đến vây chặt trụ sở công ty cổ phần Modemtech tại quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh tố cáo bị công ty này chiếm đoạt và lừa đảo hơn 15.000 tỷ đồng.
Tìm hiểu rõ hơn về chiêu trò lừa đảo cũng như cách thức hoạt động của các công ty tiền ảo đa cấp.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.